thành phố hồ chí minh có khoảng bảy năm trăm linh doanh nghiệp hàng chục ngàn hộ kinh doanh cá thể kinh doanh trong lĩnh vực dịch vụ ăn uống
Thương, tại thành phố Hồ Chí Minh có khoảng 7.500 doanh nghiệp, hàng chục ngàn hộ kinh doanh cá thể kinh doanh trong lĩnh vực dịch vụ ăn uống. Tuy nhiên, do phải tạm ngừng kinh doanh để phòng chống dịch, khiến doanh thu dịch vụ ăn uống 8 tháng qua của thành phố Hồ Chí Minh chỉ đạt 32.075 tỷ đồng, giảm 62,3% so với cùng kỳ.
Hơn nữa, do kinh doanh sụt giảm nên hàng loạt doanh nghiệp, ngành hàng thực phẩm và đồ uống phải đóng cửa, trả mặt bằng hoặc thu hẹp kinh doanh.
Sở Công Thương Thành phố Hồ Chí Minh cho rằng.
Khi thực hiện nới lỏng giãn cách xã hội, các cơ sở kinh doanh, dịch vụ ăn uống đã tổ chức hoạt động trở lại trong điều kiện an toàn để phục vụ nhu cầu của người dân.
Tuy nhiên, tỷ lệ hoạt động còn chưa cao, chưa đáp ứng đầy đủ nhu cầu.
Việc cho phép phục vụ khách ngồi tại chỗ là từng bước khôi phục các hoạt động kinh tế thông qua phát triển các loại hình kinh doanh dịch vụ trên nguyên tắc an toàn đến đâu, mở cửa đến đó.
Ngoài ra, dịch vụ này cũng đáp ứng nhu cầu của người dân và hỗ trợ từng bước khôi phục hoạt động quảng bá, xúc tiến du lịch trên địa bàn.
Trước đó, chiều ngày 19 tháng 10, tại cuộc họp báo về tình hình kinh tế xã hội, quốc phòng an ninh 9 tháng năm 2021 và triển khai giải pháp 3 tháng cuối năm.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh Phan Văn Mãi cho biết, thành phố đang xem xét mở thêm một số dịch vụ phục vụ tại chỗ hoặc các hoạt động sinh kế khác để tạo ra thu nhập cho người dân.
Ông cho rằng đây cũng là thời điểm Thành phố Hồ Chí Minh đang đánh giá kỹ lưỡng để mở cửa các dịch vụ tạo hoạt động sinh kế cho người dân.
Tại buổi làm việc về tình hình kinh tế xã hội 9 tháng đầu năm và kế hoạch 3 tháng cuối năm do Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh tổ chức.
Mới đây, đánh giá về cấp độ dịch của thành phố Hồ Chí Minh, ông Tăng Chí Thượng, Giám đốc Sở Y tế thành phố Hồ Chí Minh khẳng định, dịch COVID-19 trên địa bàn thành phố đã giảm xuống cấp 2.
Tại buổi làm việc, Giám đốc Sở Y tế tp Hcm Tăng Chí Thượng cho biết.
Hiện nay, ngành y tế thành phố Hồ Chí Minh đang điều trị 28.000 bệnh nhân mắc Covid-19 F0.
So với cách đây gần 2 tháng, số ca F0 đang được điều trị là 104.000. Như vậy, số ca F0 trên địa bàn đã giảm rất rõ.
Về số ca tử vong, ngày 23 tháng 8 là ngày cao điểm, có 340 ca tử vong, hôm nay chỉ 47 trường hợp, như vậy số ca tử vong cũng đã giảm rất nhiều.
Ông Tăng Chí Thượng cũng cho biết, cách đây một tuần, cấp độ dịch COVID-19 trên địa bàn thành phố là cấp độ 3.
Đối chiếu với ba tiêu chí theo hướng dẫn của Bộ Y tế, cấp độ dịch COVID-19 trên địa bàn thành phố trong tuần này là cấp độ 2.
Điều này nghe cũng vui, tuy nhiên, ngành y tế rất là lo, đánh giá chỉ giá trị trong thời điểm hiện tại.
Nếu chủ quan thì một ngày nào đó dịch sẽ tăng lên, ông Tăng Chí Thượng nhận định.
Cũng theo ông Tăng Chí Thượng, đợt bùng phát dịch Covid-19 lần thứ tư đã chỉ rõ hệ thống y tế có lỗ hổng.
Cụ thể là y tế dự phòng, chúng ta đủ sức để đối phó với các dịch sốt xuất huyết, tay chân miệng.
Nhưng khi dịch Covid-19 bùng phát, ngành y tế không đủ sức để chống dịch nên không củng cố.
Nói về giải pháp trong thời gian tới, ông Tăng Chí Thượng cho biết, hệ thống y tế điều trị phải tái cấu trúc lại.
Để ứng phó với dịch, phát hiện, cách ly điều trị F song song với việc khám chữa các bệnh thông thường.
Thời gian qua, do phải dồn sức để các bệnh viện điều trị cho bệnh nhân COVID-19.
Nên nhiều bệnh viện không thể tiếp nhận điều trị các bệnh thông thường, điều này là thiệt thòi cho bệnh nhân.
Ông Tăng Chí Thượng cũng vạch ra một số giải pháp để ngành y tế thành phố củng cố.
Thành phố tiến hành thành lập đơn vị COVID-19 tại các bệnh viện đa khoa, ngành y tế thành phố.
Và tính đến phương án sẵn sàng nguồn nhân lực khi cần sẽ được sử dụng hoặc chi viện cho các địa phương khác.
Những việc cần làm ngay là tăng cường giám sát, cảnh báo dịch, cập nhật lại cách phát hiện xử lý f.
Cách làm sẽ khác và thay đổi đánh giá cấp độ dịch thường xuyên hàng tuần.
Mong rằng việc đánh giá tình hình dịch là thật, không chạy theo thành tích.
Rất nguy hiểm nếu chạy theo thành tích, dịch bùng lên xử lý không kịp, ông Tăng Chí Thượng yêu cầu.
Ông Tăng Chí Thượng cho biết thêm, quy trình phát hiện và xử lý F0 đã có.
Sở Y tế sẽ tập huấn cho các địa phương, không theo cách thức trước đây.
Bây giờ không quét F0 hàng loạt nhưng vẫn bóc được F0.
Có 4 kịch bản để các quận, huyện ứng phó với dịch Covid-19.
Phải diễn tập hoàn thiện quy trình về công tác điều trị, hiện nay vẫn còn hơn 28.000 F0.
Thành phố sẽ xây dựng các bệnh viện dã chiến 3 tầng, giữ lại 3 bệnh viện dã chiến.
Dã chiến 13, 14 và 16 gắn liền với các trung tâm hồi sức của Bệnh viện Bạch Mai.
Bệnh viện Trung ương Thừa Thiên Huế.
Khẩn trương triển khai các bệnh viện dã chiến quận huyện sử dụng lâu dài.
Củng cố hệ thống y tế sau nhiều tháng chiến đấu đã thấm mệt.
Cấp thiết xây dựng, duy trì trạm y tế lưu động.
Về lâu dài, xây dựng đề án củng cố trạm y tế phường xã.
Ký hợp đồng với cán bộ hưu trí, vì trạm y tế là mắt xích không thể thiếu trong phòng chống dịch.
Thưa quý vị, tình hình dịch COVID-19 tại thành phố Hồ Chí Minh nói riêng và trên cả nước nói chung.
Cơ bản đã được kiểm soát, nhưng không vì thế mà chúng ta chủ quan và lơ là các biện pháp phòng chống dịch.
Quý vị và các bạn hãy nhớ luôn thực hiện nghiêm những quy định về an toàn phòng chống dịch.
Cũng như bộ quy tắc 5K của Bộ Y tế để bảo vệ bản thân, gia đình.
Cũng như toàn xã hội. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.